Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bắt quả tang hai đối tượng Phạm Văn Cường.
Trú tại thành phố Biên Hòa và Đinh Văn Thơi, trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk về hành vi giả danh công an chặn xe người đi đường để cướp tài sản.
Với thủ đoạn mặc trang phục cảnh sát nhân dân mang theo một số công cụ hỗ trợ.
Hai đối tượng chạy xe mô tô trên một số tuyến đường thuộc thành phố Biên Hòa.
Khi phát hiện người dân vi phạm trật tự an toàn giao thông, Cường và Thơi sẽ chặn lại, yêu cầu nộp tiền mới cho đi tiếp.
Hoặc yêu cầu đưa xe về trụ sở công an để giải quyết. Trên đường đi sẽ lợi dụng sự sơ hở của người dân rồi cướp xe tẩu thoát.
Tối ngày 12 tháng 7, các đối tượng đã cướp xe máy của anh Trần Hoàng Đức rồi mang đến tiệm cầm đồ lấy 26 triệu đồng.
Đêm ngày 19 tháng 7, trong lúc hai đối tượng chặn xe của anh Đỗ Anh Tuấn trên đường Võ Nguyên Giáp để kiểm tra giấy tờ.
Thì bị công an xã Phước Tân phát hiện bắt giữ. Ngoài hai vụ cướp tài sản nói trên, bọn chúng còn thực hiện nhiều vụ chặn xe người vi phạm để lấy tiền và cướp xe máy với thủ đoạn tương tự.